Ngày 21 tháng 5 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi quán cháo gà Tùng Dương tại phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình.
Nhưng rất may là không gây thương vong về người.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 45 phút sáng, vụ hỏa hoạn bất ngờ bùng cháy tại quán cháo gà Tùng Dương.
Lúc mới bắt đầu hỏa hoạn, quán còn đóng cửa, nhiều người dân đã phải phá cửa để chữa cháy nhưng bất thành.
Khi ngọn lửa bùng phát mạnh và có nguy cơ cháy lan sang những nhà bên cạnh thì người dân đã nhanh chóng gọi lực lượng cứu hỏa.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 10 giờ 15 phút đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn quán ăn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.